Bên cạnh những biện pháp bảo đảm an toàn trước, trong và sau bão.
Trong những ngày vừa qua, tỉnh Quảng Ngãi liên tục xả tràn thủy điện và các hồ chứa lớn để giảm lượng tích nước.
Sẵn sàng đón lượng lũ lớn về hồ đập thủy điện sau cơn bão số 9.
Tại nhà máy thủy điện Đắc Rinh trên địa bàn huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tiến hành xả tràn điều tiết hồ thủy điện bảo đảm an toàn cho hồ chứa.
Sau hơn một tuần xả lũ điều tiết 100 mét khối một giây.
Trong những ngày vừa qua, lưu lượng xả đạt 170 mét khối một giây. Thì hiện giờ là chúng tôi đang duy trì cái lượng xả thế này cho tới khi nào mà khi mà tùy theo cái tình hình dự báo cũng như tùy theo.
Mưa bão liên tục khiến lượng nước và cao trình ở mức cao như thủy điện Đắc Rinh, Đắc Re.
Núi Ngang, hồ và thủy điện nước trong đạt mực nước từ 60 cho đến 86% dung tích.
Các đơn vị đã vận hành xả lũ điều tiết nước.
Việc xả lũ thực hiện theo quy trình vận hành liên hồ chứa để đón lượng lũ lớn sau cơn bão số 9.
Dự báo sau bão số 9 sẽ có lũ lớn về hồ đập thủy điện.
Nhận thức được tầm quan trọng và ảnh hưởng của bão lũ.
Các đơn vị quản lý, vận hành đã chủ động điều tiết xả nước đón lũ mới.
Sự chủ động này hỗ trợ cho vùng hạ lưu giảm thiệt hại do mưa bão, lũ trồng lũ gây ra.